Còn hơn một tháng nữa mới đến Tết Nguyên đán Mậu Tuất, nhưng những ngày này các vườn quất cảnh ở xã Thanh Thủy, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương đã chín vàng đẹp, hầu hết các vườn đều đã có thương lái về đặt mua.
Gia đình ông Nguyễn Văn Nguyện ở thôn Lại Xá, xã Thanh Thủy, huyện Thanh Hà trồng 700 gốc quất cảnh bán vụ Tết.
Nếu như những năm trước đây, phải đến đầu tháng Chạp, vườn quất nhà ông Nguyện mới có khách mua, thì năm nay, ngay từ đầu tháng 11 âm lịch đã có thương lái tới chọn, đặt cọc. 400 gốc quất của nhà ông đã có chủ.